Tại Hà Nội, Đại sứ quán Lào tại Việt Nam đã tổ chức lễ kỷ niệm 45 năm Quốc khánh nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Về phía Việt Nam, tới dự có các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, Tòng Thị Phóng, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội Phạm Minh Chính.
Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tổ chức Trung ương Phạm Bình Minh, Phó Thủ tướng Bộ trưởng Bộ Ngoại giao.
Cùng sự có các đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Trải qua 45 năm dưới sự lãnh đạo của Đảng Nhân dân Cách mạng Lào, nhân dân các dân tộc Lào đã giành được nhiều thành tựu to lớn.
Đất nước Lào đã có những bước chuyển mình mạnh mẽ, phát triển trên cả ba lĩnh vực: an ninh, chủ quyền dân tộc, phát triển kinh tế xã hội và nâng cao vị thế quốc tế.
Đồng chí Tòng Thị Phóng chúc mừng những thắng lợi to lớn trong công cuộc xây dựng, phát triển và bảo vệ đất nước Lào.
Đảng, Nhà nước Việt Nam luôn dành ưu tiên cao nhất và làm hết sức mình để không ngừng củng.
Cố, vun đắp cho mối quan hệ hữu nghị vĩ đại, tình đoàn kết đặc biệt, sự hợp tác toàn diện giữa Việt Nam Lào.
Những năm gần đây, quan hệ hợp tác giữa Việt Nam và Lào đã không ngừng phát triển, mang lại nhiều lợi ích thiết thực cho nhân dân hai nước.
Đặc biệt, truyền thống đoàn kết quý báu Việt Nam Lào luôn được tiếp tục duy trì, phát huy để củng cố mối quan hệ hữu nghị vĩ đại, đoàn kết đặc biệt và hợp tác toàn diện Việt Nam Lào mãi mãi xanh tươi, đời đời bền vững.